Gần đến ngày thương binh liệt sĩ 27 tháng 7, mỗi ngày khu di tích lịch sử quốc gia Truông Bồn.
Xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đón hàng nghìn lượt du khách đến thăm viếng và dâng hương.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập, tự do của đất nước.
Truông Bồn là một trong những địa danh trọng điểm giao thông trên con đường chiến lược.
Chi viện cho chiến trường miền Nam những năm kháng chiến chống đế quốc Mỹ xâm lược.
Nơi đây ghi dấu công lao của 1.240 cán bộ, chiến sĩ, thanh niên xung phong.
Dân quân tự vệ và nhân dân đã chiến đấu và hy sinh. Khu di tích Truông Bồn đã được nhà nước công nhận là di tích lịch sử quốc gia năm 2008.